Nếu như Hà Nội đang khá căng thẳng khi số ca mắc tăng đột biến, thì mới đây Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Đà Nẵng cho biết, địa phương ghi nhận 180 ca mắc mới và có đến 93% ca mắc có nguy cơ cao lây nhiễm cho cộng đồng.
Đáng nói, trong số 180 ca mắc mới, địa phương xác định 166 trên 180 ca có nguy cơ cao lây nhiễm cho cộng đồng, chiếm gần 93% trong số các ca mắc COVID-19 mới.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Đà Nẵng, trong 152 ca cộng đồng, có 111 trường hợp là công nhân của công ty Matrix lấy mẫu test nhanh dương tính.
mười hai ca lấy mẫu đại diện hội gia đình phường hòa minh quận liên chiểu hai ca lấy mẫu đại diện hội gia đình phường hòa
Lấy mẫu đại diện hộ gia đình phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Chiểu, 2 ca tự test nhanh và dương tính.
Không chỉ ghi nhận ca mắc cao kỷ lục với 180 ca mắc Covid-19 mới, thành phố Đà Nẵng còn cho biết số ca cộng đồng ở địa phương rất cao với 152 ca.
Ngoài ra còn có 26 ca cách ly tạm thời tại nhà, 2 ca trong khu phong tỏa.